Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Tùng Hạc, 22 tuổi.
Chú ở phường Hòa An, quận Cẩm Lệ, là thủ phạm đã gây ra hàng chục vụ trộm cắp bia số lượng lớn.
Tại các quán nhậu trên địa bàn toàn thành phố.
Cụ thể, từ đầu tháng 2 năm 2023, Công an quận Cẩm Lệ nhận được tin báo của nhiều chủ quán nhậu trên địa bàn.
Về việc bị kẻ gian đột nhập lấy đi số lượng lớn bia phục vụ cho việc kinh doanh nên đã tổ chức xác minh và truy xét.
Lực lượng công an đã phát hiện Hạc có nhiều biểu hiện nghi vấn nên đã tổ chức theo dõi và bắt giữ Hạc.
Khi vừa thực hiện xong một vụ trộm cắp bia chuẩn bị đem đi tiêu thụ.
Tại cơ quan công an, Hạc thừa nhận do không có việc làm và thiếu tiền tiêu xài nên đã nảy sinh ý định trộm cắp tài sản.
Cho đến thời điểm bị phát hiện, Hạc đã thực hiện được 12 vụ trộm bia tại 10 quán nhậu trên địa bàn quận Cẩm Lệ.
Cũng như ở các địa bàn khác.